Bốn thôn bị ngập, trong đó có 3 thôn đang bị cô lập. Còn tại xã Hoàng Văn Thụ hiện có 3 thôn với 700 hộ bị cô lập hoàn toàn. Trước tình hình như vậy thì địa phương đã tuyên truyền cho bà con cùng với sự hỗ trợ của lực lượng quân đội là di dời tài sản và con người lên chỗ cao, thế và sử dụng các phương tiện để đưa bà con lên khu vực đồng cao của xã Nam Phương Tiến. Đối với sự thiệt hại do cơn mưa gây ra thì chúng tôi thống kê tại thời điểm bây giờ là đối với hoa màu chúng tôi đã thiệt hại là 115 ha, đối với thủy sản thì mất 75 ha, đối với đàn lợn chúng tôi đang bị ảnh hưởng là 5.500 con, thế và trên 15.000 con gia cầm đang bị ảnh hưởng. Từ sáng qua đến nay mưa tạnh, nước đang rút nhẹ. Nếu thời tiết thuận lợi trời nắng thì khoảng 20 ngày nước mới có thể rút hết. Còn khi trời tiếp tục mưa sẽ là điều kiện bất lợi cho các xã vùng lũ, đặc biệt là 3 xã bị ảnh hưởng nặng nề, có thể tiếp.
trước tình hình như vậy thì địa phương đã tuyên truyền cho bà con cùng với sự hỗ trợ của lực lượng quân đội di rời tài sản và con người lên khu vực đồng cao của xã nam phương tiến